Từ Mỹ, Wendy Phạm là con gái của Phi Nhung cầu nguyện mỗi ngày cho mẹ.
Trước đó, Việt Hương nhận ủy quyền của Wendy Phạm từ sau khi Phi Nhung nhập viện điều trị Covid-19.
Theo giấy ủy quyền, nữ nghệ sĩ hài sẽ lo mọi việc của giọng ca bông điên điển ở Việt Nam.
phiên nhung nhập viện điều trị covid mười chín từ ngày mười chín tháng tám
Lúc đầu cô tỉnh táo nhưng sau đó bệnh chuyển biến nặng nên được đưa sang bệnh viện Chợ Rẫy điều trị vào tối ngày 26 tháng 8.
Một người thân của nữ ca sĩ kể trước khi dương tính với SARS-CoV-2.
Cô dặn Phi Nhung cẩn thận khi ra ngoài làm từ thiện bởi ca sĩ chưa tiêm vaccine.
Cô khuyên nữ ca sĩ về Mỹ sớm, nhưng Phi Nhung muốn ở lại tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Người này cũng cho biết, Phi Nhung còn nói chị đừng lo, em cẩn thận lắm.
Hai chị em đã bàn chuyện khi Phi Nhung về Mỹ sẽ làm show gây quỹ để lấy tiền mua máy thở ủng hộ bệnh viện nhiệt đới.
Trao đổi với báo Tiền Phong, một lãnh đạo của bệnh viện Chợ Rẫy xác nhận ca sĩ Phi Nhung vẫn đang lọc máu với tình trạng nặng.
Hiện các bác sĩ đang hội chẩn để đưa ra phương án điều trị phù hợp cho nữ ca sĩ.
Mới đây, thông tin bệnh tình của Phi Nhung trở nặng đã khiến cho rất nhiều đồng nghiệp, bạn bè và người hâm mộ lo lắng cho cô.
Do Bệnh viện Chợ Rẫy, nơi Phi Nhung đang điều trị Covid-19 đã có chỉ đạo không được cung cấp thông tin về tình trạng sức khỏe của bệnh nhân cho bất kỳ ai.
Nên không nhiều người biết tình hình cụ thể của nữ ca sĩ như thế nào.
Lúc này, nhiều nghệ sĩ Việt đã bày tỏ sự lo lắng và cùng nhau cầu nguyện cho Phi Nhung vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Hoa hậu Thu Hoài, nghệ sĩ Việt Hương, Nhật Kim Anh đều mong mỏi Phi Nhung sẽ sớm khỏi bệnh để trở về với các con.
Trước đó, trên mạng xã hội liên tục xuất hiện những tin tức không hay về bệnh tình của Phi Nhung.
Từ việc sức khỏe Phi Nhung diễn biến xấu, bệnh trở nặng, thậm chí là qua đời khiến công chúng hoang mang.
Mới đây nhất, xuất hiện hình ảnh cùng thông tin danh hài Việt Hương ngã quỵ bên linh cữu Phi Nhung.
Tiếp tục khiến cư dân mạng hoang mang và bức xúc.
Tính đến nay đã được một tháng Phi Nhung chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy để điều trị.
Bạn bè nghệ sĩ và người hâm mộ liên tục gửi những lời cầu nguyện sức khỏe và may mắn đến cho cô.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội liên tục xuất hiện những tin tức không hay về bệnh tình của Phi Nhung.
Từ việc sức khỏe của Phi Nhung diễn biến xấu, bệnh trở nặng, thậm chí là qua đời khiến công chúng hoang mang.
Mới đây nhất, xuất hiện hình ảnh cùng thông tin danh hài Việt Hương đã quỵ bên linh cữu của Phi Nhung.
Tiếp tục khiến cho cư dân mạng hoang mang và bức xúc.
Không ít người hâm mộ đã để lại bình luận bên dưới bài viết của Việt Hương để xin xác nhận thông tin.
Trước tin đồn này, chồng nghệ sĩ Việt Hương đã phải lên tiếng cảnh báo và đính chính đó là tin bịa đặt, hoàn toàn sai sự thật.
Đừng xem và đừng tin những kênh YouTube như thế này.
Nói về những bức ảnh được cắt ghép cô khóc lóc bên linh cữu của Phi Nhung.
Việt Hương bức xúc gọi đây là hành động vô cùng độc ác.
Bởi vì đó là hình ảnh trong tang lễ của mẹ cách đây 9 năm, rồi ghép với hình áo quan của nghệ sĩ Chí Tài.
Việt Hương cũng mong khán giả hãy chọn lọc thông tin và hy vọng không có những tin đồn sai lệch về sức khỏe của đồng nghiệp.
Gây hoang mang dư luận để các bác sĩ có thể tập trung chữa trị.
Thời gian vừa qua, nhiều khán giả không khỏi lo lắng trước tình hình sức khỏe của Phi Nhung.
Lợi dụng sự quan tâm của khán giả, một số cá nhân đã cắt ghép, đăng tải thông tin không đúng sự thật.
Với mục đích là câu view khiến phía gia đình và bạn bè của Phi Nhung bức xúc.
Liên quan đến những tin đồn thất thiệt này, phía bệnh viện Chợ Rẫy chỉ đạo nhân viên khoa hồi sức tích cực.
Không cung cấp thông tin bệnh tình của Phi Nhung cho bất kỳ ai theo yêu cầu của gia đình nữ ca sĩ.
Thực sự thì cũng còn rất nhiều bệnh nhân nặng đang cấp cứu mà ai cũng như ai nên không thể phiền bác sĩ.
Và giám đốc bệnh viện cũng có chỉ đạo không được cung cấp thông tin của bệnh nhân nên tất cả chỉ là tin đồn.
Khi nào có thông tin chính thức thì ekip sẽ chủ động đưa ra thông báo.
Một người thân của nữ ca sĩ lên tiếng.
Mới đây, nghệ sĩ Hồng Loan, đồng nghiệp thân thiết của Phi Nhung cũng cho biết.
Hiện Phi Nhung vẫn nằm điều trị Covid-19 tại bệnh viện Chợ Rẫy và tình trạng sức khỏe vẫn chưa tiến triển nhiều.
Phi Nhung bị đông máu nên Phi Nhung cần lọc máu qua hệ thống máy ECMO.
Phi Nhung vẫn phải thở máy qua ống thở.
Nghệ sĩ Hồng Loan đã liên lạc với người nhà của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Khi đọc được những thông tin kêu gọi quyên góp tiền chữa bệnh cho giọng ca sông quê.
Tuy nhiên, thông tin này là sai sự thật, khiến cho phía gia đình rất là khó chịu và bức xúc.
Hiện tại con gái ruột của Phi Nhung là Wendy Phạm vẫn ở Mỹ.
Nên đã ủy quyền cho Việt Hương làm người đại diện cho mẹ.
Theo đó, nghệ sĩ Việt Hương sẽ nhận thông tin chính thức về sức khỏe của Phi Nhung từ bác sĩ.
Thông tin hiện tại về Phi Nhung ở Việt Nam do chính Việt Hương đưa ra mới chính xác, còn lại là không chính xác.
Siêu mẫu Xuân Lan mong người hâm mộ bình tĩnh, lựa chọn thông tin chính thống từ gia đình quản lý của nữ ca sĩ.
Mọi người yên tâm, sức khỏe của chị Phi Nhung đang được theo dõi tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Các bác sĩ vẫn rất quan tâm đến tình trạng của chị Nhung.
Đặc biệt, siêu mẫu Xuân Lan cho biết ở bệnh viện còn rất nhiều bệnh nhân và các bác sĩ đều rất bận rộn.
Vì thế nên người thân và ekip của ca sĩ Phi Nhung không muốn làm phiền các y bác sĩ quá nhiều.
Sau khi tin đồn thất thiệt về ca sĩ Phi Nhung tràn lan trên mạng xã hội.
Bệnh viện đã quyết định cấm tiết lộ thông tin của ca sĩ Phi Nhung.
Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy chỉ đạo nhân viên nào tự ý cung cấp thông tin và hình ảnh bệnh nhân Phạm Phi Nhung ra bên ngoài phải chịu trách nhiệm.
Khi nào có chỉ đạo của giám đốc mới được phép cung cấp thông tin và người cung cấp là lãnh đạo khoa.
Nếu có chuyện gì, xin lắng nghe những thông tin chính thống từ gia đình.
Hiện tại gia đình làm giấy ủy quyền cho Wendy Phạm, con gái của Phi Nhung, cho chị Việt Hương.
Chị Việt Hương đại diện cho chị Phi Nhung ở Việt Nam.
Ngoài ra, còn ekip của chị Phi Nhung và Xuân Lan sẽ là những người theo dõi các thông tin của chị Nhung trong bệnh viện.
Ngay sau đó, người thân của Phi Nhung đã lên tiếng phủ nhận chị vẫn đang điều trị tích cực từ bệnh viện Chợ Rẫy.
Thực sự thì cũng còn rất nhiều bệnh nhân nặng đang cấp cứu, mà ai thì cũng như ai nên không thể phiền các bác sĩ.
Và giám đốc bệnh viện cũng có chỉ đạo không được cung cấp thông tin của bệnh nhân nên tất cả chỉ là tin đồn.
Khi nào có thông tin chính thức thì ekip sẽ chủ động đưa ra thông báo.
Có thể thấy những tin đồn thất thiệt liên tiếp được đưa ra.
Thế nhưng sau tất cả, chúng ta vẫn cầu mong sức khỏe của nữ ca sĩ sẽ tiến triển tốt.
Và hy vọng quý vị đừng để những tin đồn thất thiệt sát mũi.
Mọi tin tức liên quan đến Phi Nhung sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.